Rất quan tâm lãnh đạo chỉ đạo công tác phát triển kết cấu hạ tầng giao thông gắn với đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Phát triển kinh tế xã hội của đất nước, đảm bảo an ninh trật tự, an ninh con người. Từ năm 2012 đến nay, qua 10 năm triển khai chỉ thị số 18 của Ban Bí thư đã có những chuyển biến tích cực trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông, ý thức người tham gia giao thông từng bước nâng cao, Năm 2003, Ban Bí thư ban hành chỉ thị số 20 sẽ tập trung thảo luận và đánh giá các nội dung lớn. Thứ nhất, tổng kết đánh giá làm rõ những kết quả đã đạt được và những kinh nghiệm, những cách làm hay sáng tạo trong thực hiện chỉ thị 18 của Ban Bí thư. nhất là đã có nhiều cách làm sáng tạo như kiểm soát nồng độ cồn, kiểm soát xe quá tải quá khổ. Tuy nhiên, trong 10 năm qua, trung bình mỗi năm xảy ra khoảng 20.000 vụ tai nạn giao thông, làm chết 7.000 người, bị thương khoảng 16.000 người, gây hệ lụy rất nặng nề cho xã hội. Tôi lấy ví dụ như việc xây dựng mô hình an toàn giao thông cấp tỉnh của tỉnh Bắc Ninh. Hiện nay cũng đã có một số tỉnh nữa cũng đã nam theo. Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định, cứ 10 năm, Ban Bí thư đều có chỉ thị chỉ đạo về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Qua tổng kết đánh giá thì cho thấy trong 10 năm qua, các cấp các ngành đã quán triệt, tổ chức thực hiện nghiêm túc các chủ trương giải pháp đề ra trong chỉ thị. Đây là sự quan tâm rất lớn của Đảng, Nhà nước đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông. Có thể nói, Ban Bí thư đã ban hành chỉ thị số 23 ngày 25 tháng 5 năm 2023 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới là rất kịp thời và phù hợp với thực tiễn.
Qua đó đã góp phần tạo chuyển biến mạnh mẽ, tích cực hơn nữa trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong giai đoạn mới.
Chỉ thị số 23 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội tập trung thực hiện tốt 4 mục tiêu yêu cầu và 6 nhóm nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Trong đó, mục tiêu là kéo giảm tai nạn giao thông một cách bền vững và hạn chế cơ bản ùn tắc giao thông, hướng tới hệ thống giao thông vận tải an toàn, thuận tiện và thân thiện với môi trường. Công tác lãnh đạo chỉ đạo về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.

Cảnh sát giao thông sẽ hướng tới xử phạt qua camera và chỉ tuần lưu giải quyết các tình huống đột xuất như tai nạn, ùn tắc giao thông.
Đồng thời thể hiện tính hiệu quả khi ứng dụng khoa học công nghệ trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông được áp dụng trong thực tiễn.
Việc áp dụng công nghệ giúp giảm thiểu nhân lực, giảm tải áp lực công việc, vừa tăng tính chuyên nghiệp, tăng tính minh bạch trong xử lý vi phạm giao thông.
Từng bước hiện đại hóa lực lượng cảnh sát giao thông theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Theo tôi thì cái này rất là thuận lợi, đem lại rất là hiệu quả cho trong tác tuần tra kiểm soát giao thông.
Nhất là tất cả các nhật ký được hiện đại hóa bằng điện tử. Qua đó chúng tôi đã thực hiện và xử lý rất được nhiều các trường hợp vi phạm.
Nên là tôi thấy là đây là một chương trình đem lại hiệu quả rất tốt.
Chúng tôi rất là ủng hộ cái chủ trương này, và nếu chúng ta làm tốt cái này thì chắc chắn là cái việc mà quản lý trật tự an toàn giao thông ấy.
Thì sẽ vừa tốt hơn, vừa minh bạch hơn, vừa chính xác hơn, mà cái công tác giáo dục cũng hiệu quả hơn.
Mà khi đó chúng ta không phải tốn nhiều người, không phải tốn nhiều sức để xử lý công việc và giám sát công việc.
Việc vận hành hệ thống camera giám sát giao thông đã đem lại hiệu quả thiết thực.
Không chỉ giúp nâng cao năng lực phát hiện nhanh những trường hợp vi phạm.
Mà còn phục vụ có hiệu quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, góp phần hạn chế tai nạn giao thông.
Đồng thời tác động trực tiếp vào ý thức tự giác của người điều khiển phương tiện.
Dù trên đường có lực lượng cảnh sát giao thông hay không.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hòa Bình.
Do chủ quan không thắt dây an toàn khi lái xe trên đường.
Anh Nguyễn Đức Mạnh ở thành phố Hòa Bình đã bị camera giám sát ghi lại hình ảnh vi phạm của mình.
Sau khi nhận được giấy phạt nguội gửi về nơi cư trú.
Anh Mạnh đang hoàn tất các thủ tục nộp phạt với lỗi vi phạm của mình.
Đúng là mới cái bên tỉnh mới có áp dụng cái phạt nguội thì là cũng hơi bất ngờ.
Thực ra là cũng do nhiều lúc đi xe cũng không chủ quan nên cũng không thắt dây nên là.
Cũng không biết lỗi đến khi nhận giấy mới biết.
Thì cũng thôi cũng đến có giấy hẹn thì đến ngày đến giờ thì cũng phải chủ động ra nộp phạt.
Rõ ràng, việc ứng dụng công nghệ đã nâng cao hiệu quả công tác.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Hệ thống camera này hoạt động trên nền công nghệ lõi là công nghệ xử lý.
Nhận dạng ảnh và ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Hệ thống phù hợp với các chủng loại biển số ô tô, xe máy của Việt Nam.
Và có thể hoạt động ở các điều kiện triển khai thực tế khác nhau.
Như ngoài trời, trong hầm, ban ngày, ban đêm.
Chính sự hiệu quả từ hệ thống camera giám sát đã giúp điều chỉnh hành vi.
Nâng cao ý thức người tham gia giao thông.
Ở những nơi không có lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát.

Công tác tuyên truyền là chính. Thì thông qua công tác tuyên truyền thì mọi người đều nhận thức được việc thực hiện luật an toàn giao thông là đảm bảo cho chính mình.
Đảm bảo cho mọi người trong gia đình.
Với những kết quả thu được từ công tác xử phạt vi phạm hành chính.
Qua hệ thống camera giám sát an ninh này nó khá là hiệu quả như vậy.
Thì trong thời gian tới là tỉnh Hòa Bình sẽ triển khai lắp đặt.
Trên toàn bộ các tuyến giao thông trên tỉnh. Để.
Thứ nhất là giám sát về an ninh trật tự.
Và thứ hai là phục vụ tích cực cho cái việc xử phạt vi phạm hành chính.
Trên các tuyến giao thông, góp phần ngăn ngừa.
Và hạn chế làm giảm tai nạn giao thông trên toàn tỉnh.
Trong thời đại 4.0 hiện nay, việc áp dụng công nghệ.
Trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đang là xu hướng tất yếu và phù hợp với thực tiễn giao thông đặt ra hiện nay.
Việc quản lý, giám sát, xử phạt qua hệ thống camera.
Là một trong những biện pháp hữu hiệu nhằm kéo giảm vi phạm.
Nâng cao ý thức của người dân và quan trọng nhất.
Là tạo hành lang pháp lý công khai, minh bạch. Phần trình bày của tôi đến đây cũng xin được kết thúc. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những nội dung đáng chú ý khác.
phần trình bày của tôi đến đây cũng xin được kết thúc